Thưa quý vị, vào lúc 18 h chiều qua ngày 9 tháng 3, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đưa ra phán quyết phúc thẩm.
Đối với kháng cáo của 6 bị cáo trong vụ án đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại xã Đồng Tâm, Mỹ Đức, Hà Nội.
Theo đó, hội đồng xét xử phúc thẩm tuyên không chấp nhận kháng cáo của 6 bị cáo.
Giữ nguyên các quyết định của bản án sơ thẩm.
Bị cáo Lê Đình Công, Lê Đình Trức y án tử hình, Lê Đình Doanh tù trung thân.
Bùi Viết Hiểu 16 năm tù và Nguyễn Quốc Tiến 13 năm tù cùng về tội giết người.
Bị cáo Bùi Thị Nối tuyên y án 6 năm tù giam về tội chống người thi hành công vụ.
Về hành vi của các bị cáo, tòa cấp phúc thẩm nhận định đối với bị cáo Lê Đình Công.
Bị cáo là người chủ trì các cuộc họp tại nhà Lê Đình Kình để kích động, lôi kéo chống đối, tấn công lực lượng chức năng.
Công cùng với Nguyễn Văn Tuyển và Bùi Viết Hiểu bàn bạc thống nhất mua 10 quả lựu đạn để tiêu diệt lực lượng công an.
Trong đó Công góp 1 triệu đồng để mua lựu đạn.
Dạng sáng ngày 9 tháng 1 năm 2020, bị cáo Công gọi mọi người dậy để tấn công lực lượng công an.
Lên trần nhà Lê Đình Kình bắn pháo sáng để mọi người biết.
Cùng các bị cáo khác dùng gạch đá, bom xăng, lựu đạn tấn công lực lượng công an.
Bị cáo Bùi Viết Hiểu nguyên là chủ nhiệm hợp tác xã Đồng Tâm.
Đã tham gia chứng kiến việc giao nhận đất giữa đại diện Ủy ban nhân dân xã Đồng Tâm và Bộ Tư lệnh Công binh.
Bị cáo Hiểu là người biết rõ đất Đồng Xanh là đất quốc phòng.
Bị cáo thường xuyên tụ tập, lăng mạ, xúc phạm, đe dọa lực lượng chức năng.
Cấu kết với Lê Đình Kình tham gia chủ trì các cuộc họp, ghi hình và phát trực tiếp.
Bị cáo đã cùng với Lê Đình Công, Nguyễn Văn Tuyển bàn mua lựu đạn để tấn công lực lượng chức năng.
Bị cáo Lê Đình Trức tham gia họp bàn tại nhà Lê Đình Kình vào tối ngày 8 tháng 1 năm 2020.
Và tiếp nhận chủ trương tấn công lực lượng chức năng.
Dạng sáng hôm sau, bị cáo ném gạch, bom xăng, lựu đạn về phía lực lượng công an.
Khi nghe thấy có người rơi xuống hố, bị cáo đã bảo Lê Đình Doanh đổ xăng ra chậu.
Châm lửa đốt và cùng Doanh gạt chậu xăng đang cháy xuống hố.
Gây ra hậu quả làm ba chiến sĩ công an tử vong.
Bị cáo Lê Đình Doanh tham gia họp bàn tại nhà Lê Đình Kình để bàn chống lại lực lượng công an.
Trực tiếp mua dao bầu, liềm, ném bom xăng và cùng Lê Đình Trức gạt chậu xăng xuống hố.
làm ba chiến sĩ công an tử vong.
Hành vi của các bị cáo là đặc biệt nguy hiểm, bất chấp pháp luật.
Coi thường tính mạng, sức khỏe của người khác.
Quá trình thực hiện hành vi phạm tội, các bị cáo đã có sự bàn bạc, phân công.
Sử dụng vũ khí, phương tiện có khả năng sát thương cao.
Tại tòa phúc thẩm, các bị cáo đưa ra một số tình tiết giảm nhẹ.
Hội đồng xét xử ghi nhận các tình tiết này.
Tuy nhiên, xét vai trò, tính chất, mức độ hành vi phạm tội của các bị cáo.
Hậu quả đặc biệt nghiêm trọng, mức án cấp sơ thẩm đã tuyên với các bị cáo.
Là đúng quy định của pháp luật, tương xứng mức độ hành vi phạm tội của các bị cáo.
Do đó, không có căn cứ chấp nhận kháng cáo của các bị cáo.
Cũng như phần bào chữa của các luật sư.
Xét kháng cáo của bị cáo Bùi Thị Nối.
Tòa phúc thẩm thấy bị cáo Nối dù bị lôi kéo, nhận thức hạn chế là nông dân chất phác.
Không phải là nguyên nhân trực tiếp gây ra cái chết của ba chiến sĩ công an.
Viện kiểm sát đã rút một phần truy tố, chuyển tội danh cho bị cáo.
Từ giết người sang chống người thi hành công vụ.
Tại tòa, bị cáo và luật sư bào chữa đề nghị hội đồng xét xử cho bị cáo được hưởng án treo.
Song tòa xét thấy không có căn cứ chấp nhận, cần giữ nguyên mức án như cấp sơ thẩm đã tuyên.
Ngày hôm nay tiếp tục phần xét hỏi tại phiên tòa xét thử vụ án vi phạm quy định.
Về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại dự án nhà máy nhiên liệu sinh học ethanol Phú Thọ.
Các luật sư tham gia thẩm vấn các bị cáo.
Trong đó tập trung làm rõ trách nhiệm của từng bị cáo.
Trong việc chỉ định thầu trái quy định pháp luật tại dự án Ethanol Phú Thọ.
Trước đó trong phiên xét hỏi chiều qua, trả lời câu hỏi của luật sư.
Bị cáo Trần Thị Bình, nguyên Phó Tổng Giám đốc PVN khai nhận.
Bị cáo ký văn bản số 3839 ngày 27 tháng 5 năm hai nghìn.
Theo chỉ đạo của bị cáo Đinh La Thăng.
Trong đó có nội dung.
Yêu cầu hội đồng quản trị PVC phải có nghị quyết tự nguyện.
Nhận thực hiện gói thầu EPC dự án này.
Theo đúng hồ sơ yêu cầu của chủ đầu tư.
Với giá trọn gói hơn 59 triệu đô la Mỹ.
Đảm bảo đủ chi phí không lỗ.
PVC khẩn trương cùng với PVB đàm phán thống nhất các điều khoản.
Và phụ lục hợp đồng một cách chặt chẽ.
Để ký và làm căn cứ triển khai thực hiện gói thầu EPC.
Trước khi bị cáo Bình ký văn bản này một ngày.
Hội đồng quản trị PVC đã ra nghị quyết.
Thông qua nội dung thực hiện gói thầu này.
Với giá trọn gói là hơn 59 triệu đô la Mỹ.
Vì vậy bị cáo Bình cho rằng.
việc bị cáo ký văn bản số ba nghìn tám trăm ba mươi chín
Không gây sức ép với hội đồng quản trị của PVC.
Không có tác động gì tới việc ra nghị quyết của PVC.
Và do nghĩ đơn giản như vậy.
nên bị cáo mới ký văn bản ba nghìn tám trăm ba mươi chín
Trả lời ngay sau bị cáo Bình.
Bị cáo Vũ Thanh Hà, nguyên tổng giám đốc PVB.
Cho biết bản thân không muốn thực hiện dự án này.
Việc bị cáo ký văn bản đồng ý chỉ định thầu.
Là làm theo chỉ đạo của Đinh La Thăng và Trần Thị Bình.
Tại một số cuộc họp của ban chỉ đạo.
Qua quá trình nắm tình hình địa bàn và đối tượng.
Vào sáng ngày 10 tháng 3.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an thành phố Cà Mau phối hợp cùng các lực lượng có liên quan.
Đã kiểm tra và bắt quả tăng một đối tượng nữ.
Đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại khu vực khóm 5 phường 6 thành phố Cà Mau.
Qua đó đã phát hiện một số lượng lớn ma túy.
Đối tượng bị bắt là Nguyễn Thị Thùy Dương.
Trú tại phường 2 thành phố Cà Mau.
Tăng vật thu giữ là một túi ni lông.
Bên trong có chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá.
Có trọng lượng khoảng 1 kg ma túy.
Và 1 viên thuốc lắc.
Khai thác nhanh, Dương khai nhận số tăng vật trên.
Là ma túy đá và thuốc lắc.
Do Dương mang từ tp hcm về Cà Mau.
Trên đường đi thì bị lực lượng công an thành phố Cà Mau.
Phát hiện và bắt giữ cùng tăng vật.
Đây là vụ có số lượng ma túy lớn nhất.
Mà lực lượng công an thành phố Cà Mau bắt được từ trước đến nay.
Được biết, Nguyễn Thị Thùy Dương từng có một tiền án.
Về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép.
Chất ma túy bị xử phạt 9 năm tù.
Chấp hành án xong vào năm 2013.
Vụ việc đang được công an thành phố Cà Mau.
Tiếp tục điều tra.
liên quan đến tình hình dịch bệnh covid mười chín
Ở trong nước. Thưa quý vị.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín cho biết.
Tính từ 18 h ngày 9 tháng 3 cho đến 6 h sáng nay.
Ngày 10 tháng 3, Việt Nam không ghi nhận.
Ca mắc mới covid mười chín.
Cả nước hiện vẫn có 2.526 bệnh nhân covid mười chín.
Trong đó có tổng cộng.
1.585 ca mắc covid mười chín.
Do lây nhiễm ở trong nước.
Riêng số lượng ca mắc mới.
Tính từ ngày 27 tháng 1 đến nay.
Là 894 ca.
Và hiện cả nước đã có 2.004 bệnh nhân.
Được chữa khỏi.
Hơn 45.000 người đang cách ly chống dịch.
Trên cả nước. Vâng, thưa quý vị.
Sở Y tế Hà Nội cho biết.
Trong thời gian tới khoảng 4.000 người.
Có nguy cơ cao sẽ được xét nghiệm.
Sars cov hai để nhằm phát hiện.
Sớm trường hợp mắc covid mười chín.
Đặc biệt là ca nhiễm không rõ nguồn gốc.
Để kịp thời thực hiện các biện pháp phòng chống.
Hạn chế lây lan.
Các đối tượng gồm công nhân đang làm việc.
Tại khu công nghiệp, người dân đang sinh sống.
Tại các khu vực có nhiều người nước ngoài cư trú.
Người thường xuyên làm việc tại các bến xe trọng điểm.
Người thường xuyên làm việc tiếp xúc với khách hàng.
Tại các quán ăn nhà hàng có khách nước ngoài.
Kế hoạch lấy mẫu xét nghiệm dự kiến.
Thực hiện trong hai đợt, đợt một là tại quận.
Nam Từ Liêm, khu vực dân cư.
Và huyện Hoài Đức, khu công nghiệp An Khánh.
Vào ngày 11 đến ngày 12 tháng 3.
Đợt hai là từ ngày 15 đến ngày 19 tháng 3.
Tại các quận huyện còn lại.
Theo tin từ chương trình tiêm chủng mở rộng quốc gia.
Trong 2 tháng, tháng 3 và tháng 4 năm hai nghìn.
hai mươi một, Việt Nam sẽ tiếp nhận năm sáu trăm năm mươi.

Và cụ thể là vào ngày 25 tháng 3.
Việt Nam sẽ đón nhận 1 triệu ba trăm.
800 liều vaccine.
Và trong tháng 4 là sẽ tiếp nhận 2 triệu.
803.200 liều vaccine.
Tất cả đều là vaccine phòng covid mười chín.
Do COVAX Facility hỗ trợ.
Thông qua Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc.
UNICEF cung ứng.
Và cũng trong tháng 4 năm 2021.
Việt Nam sẽ tiếp nhận là 1,48 triệu liều vaccine.
Phòng covid mười chín của AstraZeneca.
Do Bộ Y tế mua.
Thông qua VNVC.
Thưa quý vị.
Triển khai tiêm vaccine covid mười chín.
Cho cán bộ y tế với mục tiêu là.
Giảm tỷ lệ mắc và tử vong do bệnh covid mười chín.
Trong cộng đồng bằng việc sử dụng.
Vaccine phòng bệnh covid mười chín.
Tại bệnh viện Thanh Nhàn.
Cán bộ y tế bệnh viện đã được tiêm vaccine covid mười chín.
Với quy trình đảm bảo an toàn và nghiêm ngặt.
Đây là khu vực dành riêng cho tiêm chủng.
30 nhân viên y tế tham gia công tác.
Phòng chống dịch covid mười chín.
Tại bệnh viện Thanh Nhàn.
Đã được tư vấn đánh giá sức khỏe.
Trước khi tiêm mũi đầu tiên vaccine covid mười chín.
Nhiệm vụ tiêm để thực hiện công tác phòng chống dịch.
Nên hầu hết cán bộ nhân viên y tế đều cảm thấy tin tưởng và yên tâm.
Cảm thấy rất là.
Rất là vinh dự.
Là người đầu tiên.
Người công dân đầu tiên của thủ đô.
Được tiêm vắc xin covid 19.
Đây là những cái người mà trực tiếp.
Tiếp xúc trực tiếp.
Với những ca nghi nhiễm.
Hoặc là ca F.
F1 mà có các bệnh lý nền.
Hoặc bệnh lý phát sinh.
Phải nằm trong bệnh viện.
Những nhân viên mà ở cái khu xét nghiệm.
Để tiếp xúc trực tiếp.
Những cái dịch tiết của người bệnh. Sau khi tiêm.

Cán bộ, nhân viên y tế.
Không có phản ứng phụ nào sau tiêm.
Vaccine phòng covid mười chín.
Tiêm trong đợt đầu này.
Là của tập đoàn AstraZeneca.
Đây là một trong ba loại vaccine.
Đã được Tổ chức Y tế Thế giới công nhận.
Và đã được sử dụng trên 50 quốc gia.
Vùng lãnh thổ.
Mình mong muốn nhất là.
Vaccine covid 19 sẽ được.
Triển khai đại trà trên Việt Nam.
Để chúng ta có được miễn dịch cộng đồng.
Với hai phòng khám sàng lọc.
Một phòng tiêm, một phòng theo dõi sau tiêm.
Quy trình bảo đảm an toàn trước và sau tiêm.
Đã được thực hiện nghiêm ngặt.
Đảm bảo an toàn tối đa.
Chúng tôi đặt yêu cầu đầu tiên.
Là sự an toàn trong tiêm chủng.
Và đã chỉ đạo các cơ sở khám bệnh.
Chữa bệnh, các hệ thống y tế.
Trên địa bàn.
Khi thực hiện cái việc này.
Thì phải đảm bảo những cái quy định của Bộ Y tế.
Thông qua cái việc bố trí.
Các khu vực khám sàng lọc.
Khu vực tiêm chủng.
Khu vực theo dõi sau tiêm.
Trong đợt một tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Hà Nội được Bộ Y tế cấp 8 liều vaccine.
Sau bệnh viện Thanh Nhàn.
Các bệnh viện còn lại thực hiện tiêm chủng.
Vào ngày 12 đến ngày 15 tháng 3 tới.
Với số lượng dự kiến.
Trên 95% nhóm đối tượng ưu tiên đợt một.
Khoảng hơn 7 người.
Vâng, và hiện Việt Nam đã tiêm chủng.
Những liều vaccine phòng covid 19 đầu tiên.
Sau đây là một số khuyến cáo của Bộ Y tế.
Cho người từ 18 tuổi trở lên.
Tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Phụ nữ có thai.
Khuyến cáo tiêm khi lợi ích.
Của vaccine vượt trội hơn.
Nguy cơ tiềm ẩn cho mẹ và thai nhi.
Phụ nữ cho con bú.
Tiêm nếu thuộc nhóm đối tượng nguy cơ.
Không cần tạm ngừng cho con bú sau khi tiêm.
Người nhiễm HIV suy giảm miễn dịch.
Tiêm nếu thuộc nhóm nguy cơ phơi nhiễm.
Hoặc có nguy cơ mắc bệnh nặng.
Không cần xét nghiệm HIV trước khi tiêm.
Người bị nhiễm SARS-CoV-2 trước đó.
Chỉ định tiêm dù có hay không có triệu chứng.
Người đang mắc covid mười chín.
Tiêm sau 6 tháng khỏi bệnh.
Người có tiền sử điều trị trước đó.
Bằng kháng thể kháng covid mười chín.
Tiêm sau 90 ngày.
Người từ 65 tuổi trở lên.
Người có bệnh nền cần tiêm vì đây là.